Ngày 5 tháng 6, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Tổng cục Thể dục Thể thao đã tổ chức khai mạc giải vô địch trẻ vật cổ điển, vật tự do toàn quốc năm 2018.
Tham gia giải vật cổ điển vật tự do toàn quốc năm 2018 có trên 300 vận động viên đến từ 20 tỉnh thành ngành trong cả nước.
Các vận động viên có độ tuổi từ 16 đến 17 tuổi thi đấu 11 hạng cân nội dung vật cổ điển, vật tự do đối với nam và 11 hạng cân vật tự do đối với nữ, lứa tuổi từ 14 đến 15 tuổi thi đấu 10 hạng cân nội dung vật cổ điển, vật tự do đối với nam và 10 hạng cân vật tự do đối với nữ.
Giải vô địch trẻ vật cổ điển và tự do toàn quốc năm 2018 được tổ chức nhằm thúc đẩy phát triển các môn thể thao nói chung và phong trào tập luyện môn vật trong thanh thiếu niên nói riêng.
Giải vô địch trẻ vật cổ điển vật tự do toàn quốc năm 2018 sẽ diễn ra đến hết ngày 12 tháng 6.